Trên địa bàn thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai có hai ban quản lý rừng phòng hộ.
Đó là Ban Quản lý Bắc An Khê và Ban Quản lý Ia Hội.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, hai ban quản lý này được giao quản lý sử dụng đất lâm nghiệp.
Với tổng diện tích hơn 2.500 ha thuộc thị xã An Khê.
Thế nhưng kéo dài trong những năm qua, trên 1.700 hectare đất rừng dần bị biến thành đất trồng mì.
Tràm, bạch đàn của người dân trước sự bất lực, lúng túng của các cơ quan chức năng.
Cánh rừng thông hàng chục năm tuổi thuộc quản lý của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc An Khê.
Nằm dưới chân đèo An Khê, thuộc địa bàn xã Song An, thị xã An Khê.
Ngày đêm vẫn bị triệt hạ theo kiểu ken thân, đốt gốc.
Cứ mỗi diện tích rừng thông ngã xuống là những cây tràm được trồng thay thế vào.
Kéo dài những năm qua, những cánh rừng thông ngay dưới chân đèo An Khê.
Và cả những khu vực đất rừng lân cận bị thu hẹp dần.
Còn diện tích cây tràm, bạch đàn, mì của người dân lấn chiếm cứ mở rộng ra. Tổng diện tích đất.
Rừng được giao cho Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc An Khê sử dụng quản lý là hơn 1.400 ha.
Thế nhưng đến thời điểm hiện nay, đơn vị này chỉ còn quản lý hơn 200 hecta rừng và đất rừng.
Số còn lại hơn 1.200 ha đã bị lấn chiếm trái phép.
Trong khi đó, việc xử lý ngăn chặn vẫn lúng túng như gà mắc tóc.
Trường hợp lấn chiếm nhưng mà chúng ta xử lý không được. Nó cũng với nhiều lý do, tất nhiên là tôi cho cái này là cũng thuộc về trách nhiệm của đơn vị chủ rừng, rồi trách nhiệm của các cấp chính quyền. Nhưng mà giờ hiện nay thì nói chung là hầu như tất cả các diện tích này lấn chiếm này là chúng ta chưa thu hồi được.
Mà có xử lý thì chúng ta cũng chưa có cái biện pháp là người ta vẫn tiếp tục canh tác trên diện tích đó.
Đây là cái vướng nhất. Sau khi xử lý thì chúng ta phải thu hồi.
Còn tại lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Gia Hội trên địa bàn thị xã An Khê cũng không khá hơn.
Khi tại tiểu khu 622, 623, 624 bị người dân lấn chiếm 60% diện tích với hơn 770 ha.
Vất vả lắm.
Ban quản lý rừng phòng hộ Gia Hội cũng chỉ xử lý được 21 vụ với diện tích hơn 70 ha.
Trong đó đa phần diện tích lấn chiếm được trồng tràm, bạch đàn.
Ngoài việc đơn vị chủ rừng chưa thực hiện đúng, đầy đủ theo quy định.
Thì chính quyền địa phương sở tại khi xử lý việc lấn chiếm đất rừng mới.
Dừng lại ở việc mời các đối tượng vi phạm ra để làm việc và ký cam kết.
Tuy nhiên, đa phần các đối tượng không hợp tác.
Thời gian vừa qua thì đối với các đơn vị chúng tôi làm công việc giữ rừng.
Mà cảm thấy neo đơn.
Mình giống như mình cảm tưởng là mình đang bơi giữa biển, đang bơi.
Nhưng mà chưa được sự quan tâm một cách thích đáng của nhà nước liên quan đến công tác lâm nghiệp.
Do vậy cần phải có sự phối hợp một cách đồng bộ và đặc biệt là các ngành chức năng.
Việc lấn chiếm đất lâm nghiệp trên địa bàn thị xã An Khê thời gian qua.
Không chỉ cho thấy sự yếu kém trong công tác quản lý nguồn tài nguyên của nhà nước.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình trên, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Chi cục Kiểm lâm, chính quyền địa phương cũng như các đơn vị chủ rừng tiến hành kiểm kê lại đất rừng bị lấn chiếm.
Và đưa ra các giải pháp để ngăn chặn xử lý tình trạng trên.
Thế nhưng xem ra bài toán giữ đất giữ rừng này vẫn còn khá nan giải đối với tỉnh Gia Lai.